Ngày 31 tháng 8 là thời hạn cuối cùng để các thí sinh nộp hồ sơ đăng ký xét tuyển nguyện vọng bổ sung đợt 1 vào Đại học, Cao đẳng, Học viện năm 2000.
Tuy nhiên, cùng ngày, số thí sinh đăng ký lại rất ít so với chỉ tiêu của các trường.
Theo thống kê của Bộ Giáo dục và Đào tạo, đến ngày 29 tháng 8, cả nước có 163 đại học, học viện, trường đại học cao đẳng cập nhật thông tin xét tuyển bổ sung đợt 1 với khoảng 90.000 chỉ tiêu.
Qua 10 ngày nhận hồ sơ, số lượng thí sinh đến đăng ký xét tuyển ở các trường khu vực Hà Nội rất ít, mỗi trường chỉ nhận được khoảng vài trăm hồ sơ.
Đến cuối giờ chiều ngày 31 tháng 8, các trường kết thúc thời gian nhận hồ sơ xét tuyển nguyện vọng bổ sung đợt 1 trực tiếp tại trường.
Mặc dù các trường thông báo xét tuyển khoảng 90.000 chỉ tiêu bổ sung, nhưng đến ngày 29 tháng 8 mới có trên 41.000 thí sinh đăng ký xét tuyển.
Số thí sinh tham gia xét tuyển bổ sung đợt 1 ít, khiến nhiều trường lo lắng không tuyển đủ chỉ tiêu dù tiếp tục xét tuyển các đợt tiếp theo.